Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Phan Quốc Tuấn, 33 tuổi.
Trú tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để điều tra về hành vi giết người và cướp tài sản.
13 h ngày hai tháng 1, Tuấn hẹn gặp bạn gái tại một nhà nghỉ.
Tại đây giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn.
Tuấn đã dùng dây sạc điện thoại xiết cổ khiến nạn nhân tử vong.
Rồi lấy hơn 300.000 đồng và điều khiển xe máy của nạn nhân rời khỏi nhà nghỉ.
Đi mua ma túy sử dụng.
Sau đó thì đối tượng đã trốn tại các khu dãy vắng trên địa bàn phường Khánh Xuân.
Đến ngày bốn tháng 1 thì bị lực lượng công an vây giáp và bắt giữ.